Ủy ban nhân dân thành phố Huế phối hợp cùng cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA tổ chức khánh thành và đưa vào sử dụng đường đi bộ bằng gỗ lim trên sông Hương.
Con đường đi bộ bên sông này sẽ trở thành một điểm nhấn trong lòng thành phố du lịch.
Phát biểu tại lễ khánh thành, ông Kim Do Hyong, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Đại Hàn Dân Quốc tại Việt Nam khẳng định.
Công trình là biểu tượng của tình đoàn kết, hữu nghị, gắn kết con người và con người giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Dự án do Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA làm chủ đầu tư, được triển khai từ ngày 22 tháng 12 năm 2000.
Cây cầu có chiều dài 450 m, rộng 4 m, tổng diện tích 2.443 m hai, kết cấu bê tông cốt thép, sàn lát gỗ lim Nam Phi.
Lan can bằng đồng, hệ thống điện chiếu sáng, chịu nước.
Đi kèm với công trình này, thành phố Huế cũng cho nâng cấp, lát đá toàn bộ tuyến đường và công viên dọc bên bờ sông.
Nhằm tôn lên vẻ đẹp cho thành phố cổ kính.
Với mong muốn cụm công trình này sẽ là điểm nhấn thu hút khách du lịch khi đến thăm Huế.